Đến hẹn lại lên, mùa cao điểm đi lại dịp Tết âm lịch cũng là mùa quá tải của sân bay Tân Sơn Nhất.
Mặc dù đã có nhiều giải pháp, cách xử lý được thực hiện từ phía ngành hàng không lẫn các hành khách.
Nhưng tình trạng quá tải sân bay vẫn chưa thể kéo giảm.
Ảnh hưởng tới chính hành khách lẫn việc lưu thông qua khu vực sân bay Tân Sơn Nhất.
Lo kẹt xe trong những ngày này nên nhiều hành khách đã đến sân bay từ sớm.
Trước giờ bay từ 4 đến 5 tiếng, thế nhưng vẫn phải chờ đợi các khâu vì hành khách quá đông.
Ngay cả lượng khách đã check in online cũng không đủ để hạ nhiệt cho các khu vực làm thủ tục.
Cửa kiểm tra an ninh.
Người lớn, trẻ nhỏ, khách Tây, khách ta, vạ vật đứng ngồi khắp các sảnh bởi tình trạng quá tải. Do là sợ đi lên trên này là kẹt đông quá, kẹt cho nên em mới đặt trước ở trên mạng để cho nó nhanh chóng. Là em phải đi trước mấy tiếng đồng hồ. Thì em sẽ làm mấy cái dịch vụ trên mạng nó nhanh hơn. Còn những người lớn thì em thấy khi mọi người tới đây thì sẽ có nhân viên.
Đến hẹn lại lên, mùa cao điểm đi lại dịp Tết âm lịch cũng là mùa quá tải của sân bay Tân Sơn Nhất.
Dù sân bay và các hãng hàng không đã nỗ lực cải thiện dịch vụ hạ tầng.
Thêm các quầy làm thủ tục, quầy soi chiếu kiểm tra an ninh, tăng cường làm thủ tục qua mạng.
Nhưng vẫn không tránh được việc ùn ứ từ sáng đến đêm.
Lượng khách đi lại trong nước tăng cao trong dịp này.
Cộng với việc rất đông kiều bào về nước đón Tết.
Kéo theo lượng người thân đưa đón khiến sân bay phải gồng mình đón khách.
Sân bay Tân Sơn Nhất đã tăng cường tối đa nhân lực phục vụ để phục vụ hành khách.
Đáp ứng sự tăng trưởng về sản lượng vận chuyển hàng không trong dịp Tết Nguyên đán 2019.
Với số lượng hành khách đi máy bay dự kiến lên tới trên 4 triệu lượt.
Để giảm tải, cùng với nỗ lực của phía sân bay.
Người dân cần tiếp tục chủ động bố trí thời gian đi lại hợp lý.
Sử dụng các dịch vụ điện tử, hạn chế đưa tiễn không cần thiết.
Và tuân thủ các quy định đối với phương tiện giao thông về dừng đậu, đưa đón người trong khu vực sân bay.